Thưa quý vị, sau hai lần bị hoãn xét xử vào sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục mở phiên tòa xét xử bị cáo Lê Viết Hưng.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai và 12 bị cáo khác trong vụ án sai phạm đất đai tại khu dân cư Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Trong phiên xét xử lần này, bị cáo Lê Viết Hưng bị chuyển từ tội danh vi phạm các quy định về bồi dưỡng hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất mà cơ quan công tố đã truy tố trước đó.
Sang tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. 12 bị cáo khác vẫn giữ nguyên tội danh trước đó là vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Theo cáo trạng, vào năm 2015, Trương Quốc Tuấn là giám đốc công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh nhà Phước Thái nhận vận chuyển khu đất 9 hecta tại phường Tam Phước với số tiền hơn 35 tỷ đồng.
Sau đó Tuấn đã bàn bạc với Nguyễn Văn Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Tam Phước, hợp thức hóa để em ruột là Nguyễn Hữu Thành đứng tên chủ sở hữu khu đất trên để nhận tiền bồi thường khi giải tỏa làm dự án khu dân cư Phước Thái.

Cà Mau cho biết đã kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố các bị can Đặng Hải Đăng, cựu giám đốc CDC Cà Mau, Hồ Quang Nhu, cựu phó trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ CDC Cà Mau và Lê Ngọc Định, cựu trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế Cà Mau.
Trước đó, cả ba bị can trên bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế và CDC Cà Mau.
Theo điều tra từ tháng 1 năm 2020.
Đến hết tháng 10 năm 2021, Sở Y tế, CDC Cà Mau và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau thực hiện 11 gói thầu mua kit xét nghiệm COVID-19, máy tách chiết DNA, RNA tự động hóa, hóa chất sinh phẩm và thiết bị phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 của công ty Việt Á với số tiền 49,47 tỷ đồng.
Kết quả điều tra xác định, Sở Y tế mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á cao hơn so với chi phí sản xuất, dẫn đến thiệt hại 9,1 tỷ đồng.
Còn lại gói thầu.
40.000 kit test chưa quyết toán. CDC Cà Mau mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á cao hơn so với giá của chi phí sản xuất, dẫn đến thiệt hại hơn 3 tỷ đồng.
Quá trình thực hiện hồ sơ đấu thầu mua kit xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á, ông Định, Đăng và Nhu thực hiện không đúng quy định về đấu thầu, không đảm bảo công bằng, minh bạch, vi phạm các hành vi bị cấm trong đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước khoảng 12,2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian vừa qua, truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần cảnh báo về thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quyền sử dụng tài khoản mạng xã hội, sau đó nhắn tin mượn tiền qua tin nhắn hoặc là qua các cuộc gọi.
Mặc dù hình thức lừa đảo này đã xuất hiện từ rất lâu và đã được cơ quan chức năng thường xuyên cảnh báo, tuy nhiên thì vẫn có nhiều người sập bẫy.
Các tổ chức cá nhân khác được khuyến khích tham gia biên soạn một hoặc là một số đầu sách, không nhất thiết là phải đầy đủ một bộ.
Xã hội hóa nhưng vẫn phải đảm bảo nhà nước giữ vai trò chủ đạo trong phát triển sự nghiệp giáo dục.
Thế nhưng mà sau nhiều năm thì nghị quyết 88 vẫn chưa được triển khai một cách đầy đủ.
Mới đây nhất thì trên nghị trường đoàn giám sát của Quốc hội đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo phải làm một bộ sách giáo khoa theo nghị quyết 88.
Đã đề ra. Chương trình giáo dục phổ thông 2018 đã triển khai được 3 năm.
Điểm mới nổi bật của cuộc cải cách lần này là thực hiện chủ trương một chương trình, nhiều sách giáo khoa.
Qua thời gian tiếp cận chương trình mới, có nhiều ưu điểm nổi bật, tuy nhiên cũng tồn tại nhiều bất cập như chiết khấu hiện tại đang quá cao, sự lãng phí sách giáo khoa.
Việc Bộ Giáo dục và Đào tạo biên soạn thêm một bộ sách giáo khoa sử dụng bằng ngân sách nhà nước sẽ khắc phục được những hạn chế hiện tại.
Bên cạnh đó, thực hiện nghiêm nghị quyết 88 đã đề ra.
Chúng ta nói rằng là giáo khoa nó chỉ là cái gì? Học liệu à?
Chương trình là thiết kế mục tiêu rồi định hướng cơ bản.
Còn giáo khoa nó là vấn đề triển khai về nội dung.
Không thể nói là giáo khoa nó là không quan trọng được.
Từ chương trình mới ra giáo khoa, giáo khoa mới ra đến bài giảng.
Bộ sách giáo khoa là nó quy định về nội dung.
Nó là thể chế cái cốt lõi nhất của chương trình.
Cho nên chúng ta chỉ nhận xét nói nó là một cái loại học liệu đơn thuần.
Không phải, không hoàn toàn đúng như thế đâu.
Cái chỗ này tôi đề nghị các đồng chí tiếp tục đánh giá.
Cũng theo phản biện của đoàn giám sát, dù chương trình là pháp lệnh nhưng chỉ là khung.
Còn nội dung giáo dục phải được thể hiện trong sách giáo khoa.
Vì thế, việc coi sách giáo khoa chỉ là học liệu đơn thuần là không đúng.
Chương trình giáo dục phổ thông thì là mang tính pháp lệnh là đúng rồi.
Nhưng mà chương trình ấy chỉ quy định là khung kiến thức.
Còn một cái vấn đề tức là nội dung kiến thức phổ thông thì báo cáo đồng chí là cũng đặc biệt quan trọng.
Và nội dung kiến thức phổ thông thì rất nhiều nội dung quan trọng là thể hiện cụ thể.
Thế thì ở đây nếu mà Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như Chính phủ mà chúng ta chỉ giữ cái vai trò phê duyệt như hiện nay.
Thì chúng ta chỉ là cái người thẩm định được là cái nội dung ấy là có phù hợp hay không.
Tính đến thời điểm hiện tại, công tác xã hội hóa biên soạn sách giáo khoa đã thực hiện được gần 4 năm.
Cần phải có một bộ sách giáo khoa do Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì cũng là mong muốn của xã hội.
Song có một bộ sách của nhà nước liệu ít nhiều sẽ có tác động đến quá trình xã hội hóa.
Và có nhiều vấn đề phải giải quyết.
Bây giờ mà làm một bộ sách của bộ thì tôi e rằng là có những hệ lụy khác.
Bởi vì tôi đã nói rồi, sách giáo khoa không chỉ là chuyện sách giáo khoa.
Nó liên quan đến một loạt các vấn đề khác.
Cái thứ hai nữa là nó không đúng thời điểm.
Cái thời điểm người ta ra năm 14 ấy, nó khác.
còn thời điểm năm nay là hai nghìn ba rồi khác
như vậy bộ giáo dục và đào tạo chủ trì cũng là một bộ sách giáo khoa
Vậy vấn đề đặt ra cho ngành giáo dục là rất nặng nề.
Bởi ngoài việc phải thực hiện một bộ sách theo quy định thì cũng phải giải được bài toán.
Làm sao để chủ trương xã hội hóa sách giáo khoa không bị ảnh hưởng.
Và tình trạng độc quyền sách giáo khoa không tái diễn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Công Đông vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt 6 bị can tạm giam để tiếp tục điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng gồm Lê Phương Hoài, Trần Văn Phúc, Nguyễn.
Hà Nam, Lê Tuấn Kiệt, Phan Thanh Chương và Nguyễn Thanh Toàn.
Theo điều tra, vào tháng 6 năm 2023, Nguyễn Thị Ngọc Hân là vợ của Lê Phương Hoài.
Có cho một phụ nữ cư trú tại ấp 1, xã Gia Thuận, huyện Gò Công Đông vay 6 triệu đồng.
Với thỏa thuận, mỗi ngày người vay phải trả 300.000 đồng trong vòng 24 ngày.
Sau nhiều lần trả, đến khi còn 4,2 triệu đồng, người vay mất khả năng chi trả.
Nên Hân đã kêu Trần Văn Phúc in nhiều tờ giấy có nội dung phản cảm.
Đem rải xung quanh khu vực nhà người vay.
Để gây áp lực.
Quá sợ hãi, người nhà của người vay đã liên hệ để trả hết số tiền còn thiếu.
Khi đến lấy tiền, Hân đã kêu 6 đối tượng trên đi theo và mang theo một gậy bóng chày.
Đến nơi, cả nhóm đã xảy ra cãi vã và xô xát với người nhà của người vay.
Nhận tin báo, Công an huyện Gò Công Đông đã tiến hành khám xét nhà Hân.
Tại đây, công an thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến việc cho vay.
Và cưỡng đoạt tài sản mà Hưng và đồng bọn đã thực hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Bình Tân đã hoàn tất điều tra, đề nghị truy tố bị can Võ Minh Điền.
Về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, vào tháng 2 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận.
Bình Tân đã khởi tố Võ Minh Điền, 37 tuổi, quê Bạc Liêu, ngụ quận Bình Tân.
Về tội danh nói trên và tội hủy hoại tài sản.
Theo kết luận điều tra, Võ Minh Điền là một YouTuber thường xuyên livestream.
Và kèm theo hoạt động kinh doanh bán hàng.
Quá trình livestream trên mạng, Điền phát sinh mâu thuẫn với YouTuber Hà Kim Ngân.
Do quen biết nên Lâm Duy Bảo Sơn đứng ra hòa giải giữa đôi bên nhưng bất thành.
Sau đó các nhóm tiếp tục lên mạng thách thức nhau.
Đỉnh điểm khi Sơn cùng ba người đến nhà Điền thì bị một nhóm cầm hung khí lao vào tấn công.
Sơn chạy thoát thân, những người còn lại thì bị đánh, phải vào ô tô khóa cửa lại.
Nhưng bị nhóm người hung hãn đập phá hư hỏng xe.
Nhóm của Sơn sau đó trình báo công an địa phương.
Công an quận Bình Tân ngay sau đó vào cuộc đã bắt giữ Điền.
Được biết, Võ Minh Điền có hai tiền sự đã bị xử phạt hành chính gồm hành vi xâm hại đến sức khỏe người khác.
Và hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Liên tục duy trì, siết chặt kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông tp Hcm.
Trong thời gian qua đã có nhiều chuyển biến trong nhân dân.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận nhỏ người dân chưa nâng cao ý thức chấp hành quy định của luật giao thông.
Ghi nhận tại buổi kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn của đội cảnh sát giao thông An Lạc thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Chú kiểm tra nồng độ cồn con cái.
Tôi xin lỗi, tôi có nhậu rồi.
Biết rồi, nhưng mà bây giờ nè, mình đứng đây đi, mình làm việc, mình chấp hành đi.
Tôi nó đã nói tôi có nhậu rồi.
Đó là những lời mà.
Người đàn ông này nói với các chiến sĩ cảnh sát giao thông khi bị yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn.
Thậm chí, người này còn có ý định rời khỏi hiện trường, tuy nhiên đã bị chặn lại.
Sau hơn 10 phút thuyết phục, người này mới chịu thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Kết quả lên tới 0,512 mg trên một lít khí thở, vượt mức kịch khung.
Trong suốt quá trình làm việc, người này đã không hợp tác, không khai báo tên, tuổi, địa chỉ, không xuất trình bất cứ giấy tờ nào.
Khi bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý và tạm giữ phương tiện.
Thì người này còn đưa ra yêu sách phải đưa mình về nhà.
Vi phạm nồng độ cồn 0,644 mg.
cũng vượt mức kịch khung
Mức vi phạm 3, mức cao nhất.
Thế nhưng, có lẽ độ liều mạng của người đàn ông này thì ít người sánh bằng.
Dù đã uống hết 5 lon bia và đang có những biểu hiện bất thường.
Nhưng người đàn ông này vẫn vô tư chạy xe máy trên nhiều tuyến đường với lộ trình dài hàng chục km.
Người này đang di chuyển trên tuyến đường Võ Văn Kiệt, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Để về nhà ở huyện Bến Lức, tỉnh Long An thì bị cảnh sát giao thông phát hiện kiểm tra.
Lâu lâu mình mới uống vậy nhưng mà cũng vẫn về tới nhà.
Thì bữa nay mấy anh công giao thông phạt thì mình cũng hiểu sao.
Sau một tiếng rưỡi tuần tra, lập chốt thực hiện chuyên đề nồng độ cồn.
Đội cảnh sát giao thông An Lạc đã tiến hành kiểm tra bất ngờ 6 trường hợp ngẫu nhiên.
Kết quả 4 trường hợp vi phạm đều ở mức kịch khung.
Lập biên bản xử phạt 7 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Và tạm giữ phương tiện 7 ngày đối với 3 trường hợp.
Riêng trường hợp không xuất trình các loại giấy tờ, không ký xác nhận biên bản.
Còn bị lập biên bản thêm lỗi không chấp hành yêu cầu kiểm tra của người thi hành công vụ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ đánh cắp bài viết trong cuộc thi Genius Olympiad.
Trường Trung học phổ thông Gia Định đã có quyết định kỷ luật cảnh cáo ông Nguyễn Minh Trung.
Ngoài quyết định kỷ luật, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đang xem xét tổ chức kiểm điểm.
Đối với hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Gia Định.
Theo quy định, giáo viên bị kỷ luật cảnh cáo thì không thực hiện việc quy hoạch, đào tạo.
Bồi dưỡng, bổ nhiệm vào chức vụ cao hơn trong thời hạn 12 tháng.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, từ nay cho đến cuối tháng 8 năm 2000.
Nam Bộ sẽ đón nhận thêm mưa diện rộng kèm theo nhiều hình thái thời tiết cực đoan.
Cụ thể, thời tiết Nam Bộ trong những ngày tới phổ biến sáng nắng, chiều mưa rào và dông rải rác.
Có nơi có mưa vừa và có mưa to cục bộ.
Trong cơn dông cần đề phòng lốc, sét, gió giật mạnh.
Tình trạng mưa vừa mưa to xuất hiện nhiều trong khoảng từ ngày 25 đến 28 tháng 8.
Và chủ yếu xảy ra vào tầm trưa đến chiều tối.
Lượng mưa tuần phổ biến ở mức xấp xỉ đến thấp hơn trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Dao động phổ biến trong khoảng từ 70 đến 120 mm.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông.
Nếu gặp thời tiết cực đoan nên di chuyển tới nơi an toàn, tránh trú núp dưới gốc cây.
Bản quảng cáo, trụ điện.
Ngoài ra, cần đề phòng mưa lớn gây ngập úng cục bộ tại các khu vực trũng thấp, ven sông, các đô thị.
Sáng ngày 21 tháng 8, bị cáo Lê Thị Thảo Nguyên trú tại huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum.
Bị đưa ra xét xử phúc thẩm về tội vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo bản án sơ thẩm, ngày 16 tháng 2 năm 2019, Công an huyện Con Rẫy phát hiện.
Tại vườn nhà ông Nguyễn Kim Thường thuộc thôn 2 Tân Lập.
Con Rẫy có 100 hộp lóng gỗ chưa rõ khối lượng và chủng loại.
Được cất giấu không xác định được nguồn gốc và chủ sở hữu.
Sau đó Lê Thị Thảo Nguyên đến công an huyện nhận mình là chủ sở hữu số lâm sản trên.
Và cung cấp một bộ hồ sơ lâm sản để chứng minh mình là chủ sở hữu của số lâm sản đó.
Tuy nhiên, qua điều tra hồ sơ, thông tin hoàn toàn không phù hợp.
Trên cơ sở lời khai của những người làm chứng, kết quả khám nghiệm hiện trường.
Và các tài liệu chứng cứ khác, cơ quan chức năng có đủ căn cứ để kết luận.
Lê Thị Thảo Nguyên đã có hành vi tàng trữ trái phép lâm sản.
Tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt Nguyên 30 tháng tù giam.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo Nguyên tiếp tục cho rằng mình không phạm tội.
Nhưng không đưa ra được những căn cứ chứng minh mình không phạm tội.
Căn cứ vào chứng cứ tại hồ sơ cùng quá trình tranh tụng tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh đã tuyên y án sơ thẩm đối với bị cáo Lê Thị Thảo Nguyên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp.
Với công an thành phố Biên Hòa và công an huyện Vĩnh Cửu phát hiện hơn 100 bình khí NO2, tức bóng cười.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều tối ngày 21 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với công an thành phố Biên Hòa phát hiện.
Nguyễn Thành Đức trú tại tỉnh Đồng Nai là chủ cơ sở quán pub ở phường Thống Nhất.
Đang cho nhân viên vận chuyển 44 bình khí N2O khí cười từ xe ô tô vào quán.
Qua kiểm tra, lực lượng công an còn phát hiện trong kho của cơ sở có 68 bình khí cười.
Qua điều tra mở rộng, công an tiến hành kiểm tra một kho hàng tại xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Và phát hiện 20 bình khí cười. Vụ việc sau đó đã được bàn giao cho công an thành phố Biên Hòa.
Công an huyện Vĩnh Cửu tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một số lượng lớn gà vịt giống và trứng không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng chức năng.
Của tỉnh Quảng Ninh phát hiện và thu giữ.
Ngày 22 tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực vùng biển Vân Đồn.
Đội tuần tra kiểm soát đồn biên phòng Quan Lạn phát hiện.
Một xuồng máy không biển kiểm soát đang hành trình từ hướng vùng biển huyện Cô Tô.
Về thành phố Cẩm Phả có dấu hiệu nghi vấn nên đã yêu cầu dừng để kiểm tra.
Qua kiểm tra phương tiện có trọng tải khoảng 3 tấn do Nguyễn Văn Hoàn.
Trú tại thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh điều khiển.
Cùng đi còn có hai thuyền viên là Phan Duy Dương và Phạm Văn Tâm.
Trên xuồng máy đang vận chuyển tổng cộng có khoảng 14 gà vịt con và khoảng 19 quả trứng gà vịt.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Văn Hoàn không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Chứng chỉ chuyên môn và không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của lô hàng trên phương tiện.
Sau khi thực hiện giai đoạn 2 của kế hoạch di dời 79 tuyến xe khách từ bến xe miền Đông cũ ra bến xe miền Đông mới.
Hồi tháng 10 năm 2022 thì đã có 300 xe không vào bến mới hoạt động.
Qua xác minh, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã xác định được 160 xe thay đổi bến hoạt động.
Tuy nhiên, vẫn còn khoảng 140 xe khách chưa rõ đi đâu về đâu.
Phải chăng hoạt động xe vụ bến cóc rầm rộ trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh hiện nay có liên quan đến những xe mất tích trên?
Chúng tôi đang bám theo xe của hãng Cường Thủy. Xe này chạy qua tuyến Nguyễn Thị Minh Khai.
Có lẽ những hình ảnh này đã không còn lạ đối với những ai thường xuyên đi lại trên tuyến Điện Biên Phủ.
Đoạn qua cây xăng Hàng Xanh thuộc phường 21, quận Bình Thạnh.
Cũng vì vậy mà phóng viên dễ dàng ghi lại được.
Cảnh xe vào đón khách và nhận hàng một cách trầm trộ và công khai như vậy. Mỗi lần em đi Vũng Tàu là em đón đây hả? À không, em đi đón ở bến xe cũ nhưng mà nó đóng cửa nên là em ra đây. À, là bây giờ đón ở đây hả? Dạ. Thế trước là ở vào bến xe hả? Dạ. Ở đây cũng đi.
Tại điểm đón khu vực cây xăng Hàng Xanh này có ít nhất 5 hãng xe khách thường xuyên dừng đón khách.
Cũng như nhận hàng hóa tại đây.
Trong đó phải kể đến các tên như Cường Thủy, Kim Mạnh Hùng, Võ Cúc Phương, Toàn Thắng.
Là những nhà xe hoạt động trầm trộ nhất cả ngày lẫn đêm. Cây xăng hàng xanh là nó sẽ giá đây thôi. Vâng. Tức là nếu mà cứ hẹn.
Chú có hay đi không? À, mỗi lần đi là đặt vé, đặt qua điện thoại là họ hẹn tới đây đúng không? Cứ tại vì họ hẹn ăn thua mình hẹn chỗ nào thôi. Nhưng mà đa số là cứ cây xăng Hàng Xanh. Vâng. Tấp cho nó dễ hơn, vô đây nó dễ đón. Thường thường nó hay tấp cho cây xăng Hàng Xanh. Vậy là cứ đi là hẹn ở đây là họ cứ hẹn mà nó nói cây xăng Hàng Xanh là cứ ở đây. Vâng. Lần nào chú đi cũng thế à? Theo ghi.

Xe và phụ xe thường chỉ tấp vào lề trong.

Tạp hơn thì một số nhà xe thường tận dụng khoảng trống bên trong cây.

Từ sân bay thì mình phải đón xe thẳng ra bến xe hoặc là đi thẳng về nhà.

Nhà xe này rất rộng, từ sáng sớm đến khuya. Các.
Khung giờ hoạt động trầm trộ nhất là sáng từ 5 giờ tới 8 giờ và chiều từ khoảng 16 giờ tới 22 giờ. Trong phóng sự sau, chúng tôi sẽ gửi tới quý khán giả.

trong bộ xe các khách thường chỉ tất vào lề

thì một số nhà xe thường tận dụng khoảng trống bên trong cây săn ở phía sau để đổ lại đón khách
đơn cử như nhà xe kim mạnh hùng như chúng ta đang thấy
trong khi nhận đối với những trường hợp có từ năm khách trở xuống và ít hành lý
thì lái xe và phụ xe thường chỉ tất vào lề

Hiện Công an thành phố đang phối hợp cùng các ngành chức năng lập hồ sơ xử lý nghiêm những cơ sở công ty trên theo quy định của pháp luật.